Áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang có khả năng mạnh lên thành cơn bão cấp 8.
Và hướng vào vùng biển các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Dự báo bão sẽ đổ bộ vào rạng sáng ngày kia, ngày 17 tháng 10.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Với vận tốc là 25 km trên giờ và có khả năng mạnh thêm.
Chiều mai tâm áp thấp cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất tăng lên cấp 7, giật cấp 9.
Sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Tây và khả năng mạnh thành bão.
Dạng sáng ngày 17 tháng 10, tâm bão nằm ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Áp thấp nhiệt đới có thể gây ra mưa lớn cho nhiều tỉnh Trung Bộ.
Cao điểm vào các ngày từ 17 đến 19 tháng 10.